Chào mừng quý khán giả quay trở lại với chương trình Kinh tế tuần của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, sau 35 năm triển khai việc thu hút đầu tư nước ngoài FDI.
Việt Nam đã tiếp nhận đầu tư từ 140 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.
Chiếm khoảng 25% tổng vốn đầu tư xã hội, 55% tổng giá trị sản xuất công nghiệp, hơn 70% kim ngạch xuất khẩu.
Dòng vốn ngoại đã có mặt ở hầu hết các địa phương trong cả nước.
Với nhiều dự án được đầu tư bởi những tên tuổi lớn toàn cầu như Intel, Microsoft, Samsung, Sony, Toshiba hay Panasonic.
Góp phần hình thành một số ngành công nghiệp chủ chốt của nền kinh tế như dầu khí, điện tử, viễn thông.
Trong bối cảnh làn sóng đầu tư quốc tế đang dịch chuyển mạnh mẽ.
Việt Nam đã có những chuyển biến với chiến lược thu hút FDI thế hệ mới.
Đồng thời thực hiện việc thu hút chọn lọc dòng vốn đầu tư nước ngoài.
Và đây cũng là nội dung chương trình tọa đàm Kinh tế tuần hôm nay.
xin chân trọng
Trân trọng giới thiệu tới tham dự cùng chúng ta có tiến sĩ Nguyễn Quốc Việt.
Phó Viện trưởng Viện Nghiên cứu Kinh tế và Chính sách.
Và tiến sĩ Lê Duy Bình, Giám đốc Economica Việt Nam.
Trước tiên thì xin mời quý vị khán giả cùng hai vị khách mời.
Chúng ta sẽ theo dõi một phóng sự ngay sau đây.
Khu vực FDI đã đóng góp quan trọng trong phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam.
Nâng cao vị thế và uy tín của Việt Nam trên trường quốc tế.
Mặc dù tăng trưởng kinh tế của Việt Nam giảm tốc, chỉ đạt 5,05% GDP so với 8% GDP năm 2019.
Do bối cảnh kinh tế toàn cầu gặp nhiều khó khăn, thách thức.
Nhưng Việt Nam vẫn là điểm đến hấp dẫn của vốn FDI.
Với tổng vốn đầu tư nước ngoài đăng ký đạt trên 36 tỷ đô la Mỹ.
Vốn thực hiện trên 23 tỷ đô la Mỹ.
Đây là mức giải ngân kỷ lục từ trước tới nay.
Năm 2024 mới hết quý 1.
Vốn đăng ký cấp mới, vốn đăng ký điều chỉnh.
Và giá trị góp vốn mua cổ phần của nhà đầu tư nước ngoài.
Đã đạt gần 6,17 tỷ usd.
Tăng 13,4% so với cùng kỳ năm trước.
Vốn thực hiện của dự án đầu tư nước ngoài.
Ước đạt 4,63 tỷ usd.
Tăng 7,1% so với cùng kỳ năm 2019.
Khu vực đầu tư nước ngoài đóng góp lớn.
Và ngày càng tăng vào thu ngân sách nhà nước.
giai đoạn hai nghìn mười một hai nghìn mười năm
Thu ngân sách từ khu vực FDI đạt 23,7 tỷ đô la Mỹ.
Chiếm gần 14% tổng thu ngân sách.
giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Đóng góp hơn 45,5 tỷ đô la Mỹ.
Chiếm 21,3% tổng thu ngân sách nhà nước.
Với những kết quả trên.
Khả năng cao sẽ hoàn thành mục tiêu nghị quyết 50.
ngày 20 tháng 8 năm 2019 của Bộ Chính trị đặt ra trước thời điểm dự kiến năm 2030. Thưa hai vị khách mời, phóng sự vừa rồi đã cho chúng ta thấy những số liệu như là trong quý 1 vừa qua thì tổng vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI vào Việt Nam thì đạt gần 6,2 tỷ đô la Mỹ, tăng 13% so với cùng kỳ. Vậy
trước thời điểm dự kiến năm hai nghìn ba mươi
đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Rất rõ là bên cạnh cái vốn đăng ký thì cái vốn thực hiện của dòng vốn đầu tư nước ngoài.
Cũng đạt được rất là nhiều những tiến bộ.
Và cái sự tăng trưởng của cái vốn mà thực hiện.
Nó cho thấy là cái quá trình cải thiện.
Năng lực cạnh tranh và môi trường kinh doanh của chúng ta.
Đã đạt được những thành tựu để khiến cho các cái dòng vốn đầu tư nước ngoài.
Không những là họ cam kết mà họ thực hiện ở Việt Nam.
Họ mở rộng ở Việt Nam tương đối tốt.
Vâng, thưa tiến sĩ Lê Duy Bình.
Ông có thể giải thích rõ hơn.
Về cơ cấu đầu tư nước ngoài tính theo ngành lĩnh vực.
Quý 1 vừa qua, với cơ cấu như vậy.
Thì nói lên điều gì thưa ông?
Cái vốn đầu tư nước ngoài phần lớn là được dành.
Cho cái lĩnh vực về chế biến chế tạo.
Khoảng hơn 60% là dành cho lĩnh vực chế biến chế tạo.
Thế như vậy thì cái con số cho thấy rằng là.
Việt Nam trong cái hình ảnh của các nhà đầu tư nước ngoài.
Hoặc của các nền kinh tế khác.
Thì Việt Nam hiện nay đang dần dần trở thành.
Một cái cứ điểm về sản xuất.
Thành một cái cứ điểm mà chế biến chế tạo.
Cho các nhà đầu tư nước ngoài.
Và cho các.

Thì đây là một cái dấu hiệu rất là tích cực.
Nó thể hiện rằng là cái năng lực sản xuất.
Của doanh nghiệp của Việt Nam.
Của nền kinh tế Việt Nam sẽ dần dần được cải thiện.
Và cái điều này là có cái tính rất là bền vững.
Là chúng ta sẽ có được những cái.
Ngành công nghiệp chế biến chế tạo.
Một cách phát triển bền vững trong tương lai.
Cái thứ hai chúng ta có thể thấy rằng là.
Khoảng hơn 20% là dành cho lĩnh vực bất động sản.
Biến động và hải sản ở đây thì không hẳn là chỉ.
Những cái bất động sản ví dụ như nhà ở.
Chúng ta thấy rằng là có rất là nhiều những dự án lớn.
Cho thành phố, cho Hà Nội.
Và một số những cái tỉnh thành khác.
Là cho cái lĩnh vực là cho nhà ở.
Thế nhưng bên cạnh đó thì còn có.
Những lĩnh vực bất động sản khác nữa.
Chúng ta thấy rằng là đó là những cái lĩnh.
Bất động sản trong cái ngành khách sạn.
Rồi là nghỉ dưỡng.
Thì cái điều này nó hỗ trợ rất tốt cho một cái.
Ngành khác nữa của Việt Nam đó là ngành du lịch.
Cái điều này chúng ta thấy rằng là.
Nó sẽ hỗ trợ cho cái sự hình thành và phát triển.
Của ngành du lịch một cách bền vững.
Và đặc biệt cho những cái phân khúc du lịch cao cấp.
Và nâng cái tầm của cái ngành du lịch.
Của Việt Nam trong tương lai.
cái nữa là cái ngành bất động sản này thì chúng ta thấy rằng là
Trong đó cũng có rất là nhiều những bất động sản công nghiệp.
Bất động sản công nghiệp ví dụ như là.
Đầu tư vào các khu chế xuất, đầu tư vào các khu công nghiệp.
Tại rất nhiều những cái tỉnh thành.
Và cái này nó cũng hỗ trợ cho cái việc.
Mà chúng ta xây dựng cái năng lực sản xuất.
Hỗ trợ cho cái các đầu tư.
Của các doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài.
Trong lĩnh vực sản xuất ở Việt Nam.
thì cái điều đó chúng ta thấy rằng là
Hai cái ngành này nó đã sẽ.
Giúp chúng ta định hình một cái.
Tương lai khác của nền kinh tế của Việt Nam.
Trong tương lai. Rồi ngoài ra thì cũng có.
Những cái lĩnh vực khác chúng ta thấy như là.
Bán buôn, bán lẻ, thế rồi là thương mại.
Thì cũng là để giúp cho cái hoạt động.
Lưu thông hàng hóa sẽ được thuận tiện hơn.
Như vậy thì chúng ta thấy rằng là ở cái góc độ đó.
Thì đầu tư nước ngoài.
Đã có những cái đóng góp rất lớn.
Cho những cái vấn đề như là.
Tái cơ cấu về cái.
Về sản xuất rồi tái cơ cấu.
Nền kinh tế của Việt Nam.
kinh tế của việt nam là
Thiên nhiều hơn sang cái lĩnh vực như là.
Chế biến chế tạo, thế rồi là.
Nghỉ dưỡng rồi là du lịch. Và.
Những cái ngành khác nữa thì đây là nó sẽ hỗ trợ.
Một cách đắc lực cho cái quá trình chuyển dịch.
Cơ cấu kinh tế của Việt Nam trong tương lai.
Vâng, với việc FDI tiếp tục.
Trở thành điểm sáng của nền kinh tế Việt Nam.
Trong cả năm 2000.
Cho đến quý 1 năm nay.
Thì thưa hai vị khách mời, các nhà đầu tư.
Nước ngoài hiện thì đang có.
Nhận định như thế nào về môi trường đầu tư?
Tại Việt Nam sau 35 năm.
Thu hút vốn đầu tư nước ngoài.
Thưa tiến sĩ Nguyễn Quốc Việt. Trước hết.
Chúng ta cũng thấy rất là rõ là với.
Sự tự tin trở lại của các nhà đầu tư.
Nước ngoài, cả dòng vốn đăng ký.
Và vốn thực hiện đều có xu hướng tăng cao.
Thì điều đó nó cho thấy rất là rõ.
Là cái quá trình chúng ta thực hiện.
Ba khâu đột phá chiến lược, trong đó.
Những cái đột phá về cơ sở tầng.
Và cải cách về thể chế môi trường.
Kinh doanh đã tác động rất là tích cực.
Đến cái lòng tin của các nhà đầu tư.
Nước ngoài, những cái nỗ lực.
Của chính phủ Việt Nam.
Chúng ta trong việc đa dạng hóa.
Các cái mối quan hệ quốc tế, hợp tác.
Quốc tế thực hiện các cái đối tác.
Chiến lược và mở rộng các cái.
Kể cả trên bình diện đối ngoại.
Cũng như là chúng ta tích cực tham gia vào.
Các cái hiệp định thương mại tự do.
Mới song phương và đa phương.
Thì tất cả những cái yếu tố về môi trường.
Thể chế môi trường kinh doanh như vậy.
Nó đã tạo những cái sự thuận lợi.
Rất là tích cực cho cái.
Việc mà thu hút các cái nguồn vốn đầu tư nước ngoài.
Tạo cái sự tự tin, tạo cái sự.
Thoải mái của các nhà đầu tư nước ngoài.
Trong việc là đầu tư hoặc là.
Mở rộng sản xuất kinh doanh ở Việt Nam.
Một cái điều nữa mà chúng ta thấy rất là rõ.
Là môi trường đầu tư nó còn phụ thuộc.
Vào cái việc là các cái năng lực.
Của các cái lực lượng.
Lao động của Việt Nam chúng ta thì rõ ràng.
Là cái quá trình chúng ta cải cách.
Kể cả dịch vụ công các cái.
Cải cách về y tế, về giáo dục.
Và cái việc cải thiện.
Các hạ tầng cứng và hạ tầng mềm nó đã.
Cho thấy là cái năng lực cạnh tranh.
Của Việt Nam chúng ta đã đáp ứng được.
Đòi hỏi các cái nhu cầu mà khắt khe hơn.
Của các nhà đầu tư nước ngoài.
Và cái quá trình chúng ta chuyển dịch.
Cơ cấu kinh tế chúng ta thay đổi.
Cấu trúc kinh tế theo hướng là tăng trưởng.
Xanh và bền vững nó cũng là.
Một cái điểm để mà thu hút tốt hơn.
Các cái nhà đầu tư nước ngoài có chất lượng trong tương lai.
Ở Việt Nam. Thưa quý vị, qua trao đổi.
Của hai vị khách mời, chúng ta đã phần nào.
Thấy được sự tăng trưởng mạnh mẽ.
Của lĩnh vực đầu tư nước ngoài vào Việt Nam.
Và trong thời gian tới thì Việt Nam sẽ cần.
Tập trung thu hút những dự án đầu tư.
Chất lượng hơn những dự án.
FDI thế hệ mới. Và đây.
Cũng là nội dung sẽ có trong phần tiếp theo.
Của chương trình hôm nay. Trước hết.
Thì mời quý khán giả và hai vị khách mời.
Chúng ta sẽ cùng theo dõi.
Một phóng sự sau đây.
Những năm gần đây, nhiều địa phương.
Đã nói không với các dự án nhỏ công nghệ.
Lạc hậu. Có rất nhiều dự án.
Nhà đầu tư sẵn sàng vào Việt Nam rất nhanh.
Như dệt may, da giày.
Nhưng không được lựa chọn.
Vì chưa đáp ứng được các yêu cầu của bộ lọc mới.
nghị quyết số sáu trăm sáu mươi bảy
Năm 2022 của Thủ tướng.
Chính phủ đã phê duyệt chiến lược.
Hợp tác đầu tư nước ngoài giai đoạn
Trong đó nhấn mạnh tập trung.
Thu hút các dự án công nghệ cao, công nghệ.
Mới, quản trị hiện đại, giá trị.
Gia tăng cao, có tác động lan tỏa.
Tích cực kết nối chuỗi sản xuất.
và cung ứng toàn cầu.
Chiến lược thu hút FDI thế hệ mới là.
Sự chuyển dịch trọng tâm từ.
Thu hút nhà đầu tư phù hợp cho sản phẩm.
Sang phát triển sản phẩm phù hợp.
Tức là môi trường kinh doanh và điều kiện đầu tư.
Phù hợp cho loại hình đầu tư.
Mà Việt Nam cần trong tương lai.
Định hướng thu hút vốn FDI thế hệ.
Mới tại Việt Nam trong giai đoạn này.
Sẽ hướng đến các dự án công nghệ cao.
Công nghệ nguồn, công nghiệp hỗ trợ.
Máy móc, thiết bị công nghiệp.
Logistics, sản phẩm nông nghiệp mới.
Giá trị cao, công nghệ môi trường.
Năng lượng tái tạo, dịch vụ ứng dụng.
Công nghệ thông tin, dịch vụ tài chính.
Và giáo dục.
Để thu hút có chọn lọc chất lượng cao.
Các nhà đầu tư nước ngoài đến Việt Nam.
Sẽ cần tập trung ba giải pháp đột phá.
Là cải thiện hạ tầng, đào tạo.
Nguồn nhân lực và hoàn thiện thể chế.
Đây là những yếu tố bản lề.
Để thực hiện hiệu quả mục tiêu thu hút đầu tư.
Trực tiếp nước ngoài thế hệ mới.
Thưa hai vị khách mời.
Quan điểm của Việt Nam.
Là tiếp tục thu hút mạnh mẽ đầu tư.
Nước ngoài FDI nhưng sẽ.
Có chọn lọc và hướng tới.
Thu hút đầu tư chất lượng cao.
Vậy quan điểm này đang được thể hiện như thế nào?
Thưa tiến sĩ Nguyễn Quốc Việt.
Thứ nhất thì như chia sẻ.
Của tiến sĩ Lê Duy Bình lúc nãy đấy.
Thì cái cấu trúc cái FDI của chúng ta.
Vừa rồi cũng đã có rất nhiều những điểm.
Tiến bộ là tập trung nhiều vào công nghiệp.
Chế biến chế tạo. Tuy nhiên nếu.
Mà chúng ta xét ở kỳ vọng.
Để mà thu hút cái FDI.
Thế hệ mới hoặc là chất lượng cao.
Thì chúng ta kỳ vọng rằng.
Là ngay kể cả trong lĩnh vực công nghiệp chế biến chế tạo.
Thì các cái nguồn vốn FDI.
Trong thời gian tới chúng ta mong mỏi.
Là chuyển dịch ở trong.
Một cái chuỗi giá trị cao hơn.
Có công nghệ.
Nền và công nghệ tốt hơn.
Để mà cái sự chuyển giao công nghệ đó.
Nó diễn ra nhiều hơn.
Cho nền kinh tế Việt Nam.
Tôi lấy ví dụ như là.
Cùng là công nghiệp điện tử.
Là lắp ráp máy móc.
Nhưng mà nếu như chúng ta có được.
Những cái nhà đầu tư với các công nghệ nguồn.
Hoặc là trong cái lĩnh vực.
Liên quan đến bán dẫn.
Liên quan đến chip.
Thì rõ ràng là cái việc chúng ta.
Chuyển dịch sâu hơn vào chuỗi giá trị toàn cầu.
Sẽ mang lại cho nền kinh tế Việt Nam.
Những cái vị thế và những cái giá trị.
Gia tăng tốt hơn.
Cái điểm nữa mà chúng tôi cũng kỳ vọng.
Là chúng ta sẽ thu hút được những nhà đầu tư.
Lớn với cái dự án lớn hơn.
Bởi vì chúng ta thấy.
Riêng một mình Samsung thì.
Tác động tích cực đến tăng trưởng.
Cho cả một vùng.
Chứ không phải chỉ một địa phương.
Và việc thu hút lực lượng lao động.
Vào cho Samsung là rất tốt.
Ngoài ra thì chúng ta cũng thấy.
Là một cái dự án lớn.
Thì bên cạnh đấy là cái công nghiệp phụ trợ.
Và cái khả năng lôi kéo.
Các cái doanh nghiệp trong chuỗi giá trị của họ.
Đặc biệt là những doanh nghiệp nội địa.
Có thể tham gia vào cái chuỗi đấy.
Nó cũng sẽ tốt hơn. Thì đấy là những cái mà.
Kỳ vọng về cái chất lượng.
Của các dòng vốn FDI.
Bên cạnh đó.
Thì không thể không kể đến.
Cái xu thế tăng trưởng xanh, phát triển bền vững.
Hoặc là để thực hiện cái cam kết.
Net Zero vào 2050.
Thì các cái nguồn vốn FDI đấy chúng ta cũng mong mỏi.
Là các cái công nghệ.
Hướng tới bảo vệ môi trường, tiết kiệm năng lượng.
Hoặc là chuyển dịch năng lượng tái tạo.
Thì đấy là những cái vấn đề.
Mà chúng tôi kỳ vọng là.
Các cái dự án FDI ở đấy.
Dù là đến địa phương nào, dù là trong lĩnh vực gì.
Thì cũng hướng tới bảo vệ môi trường.
Và hướng tới tăng trưởng xanh.
Và chuyển dịch năng lượng.
Theo hướng là sử dụng nhiều năng lượng.
Tái tạo và tiết kiệm tài nguyên.
Bên cạnh đó thì tôi cho rằng là.
Với cái xu hướng tiêu dùng và thương mại mới.
Thì những cái hoạt động sản xuất.
Kinh doanh của doanh nghiệp.
Không phải chỉ có mỗi FDI mà tất cả các doanh nghiệp.
Thì đều hướng tới cái trách nhiệm xã hội.
Đảm bảo công bằng và.
Bảo vệ cái quyền lợi của người lao động.
Vừa qua thì diễn đàn doanh nghiệp.
Việt Nam thường niên VBF.
Đã được tổ chức với chủ đề là.
Doanh nghiệp FDI tiên phong thực hiện.
Chiến lược tăng trưởng xanh.
Đây cũng là những tiêu chuẩn quy chuẩn.
Mà Việt Nam đặt ra để các doanh nghiệp.
FDI thực hiện trên lãnh thổ của nước ta.
Vậy thì chúng ta sẽ.
Chọn lọc như thế nào với.
Dòng vốn để tập trung.
Vào các lĩnh vực công nghệ xanh.
Sạch cũng như là thúc đẩy các doanh nghiệp.
FDI đang đầu tư tại Việt Nam.
Thực hiện chiến lược tăng trưởng xanh.
Thưa tiến sĩ Lê Duy Bình.
Cái diễn đàn VBF vừa rồi.
Thì thể hiện một cái.
Điểm rất là đặc biệt.
Đó là cái sự đồng lòng của chính phủ.
Và của các nhà đầu tư.
Cùng hướng đến mục tiêu chung.
Đó là phát triển bền vững, phát triển xanh.
Và với lại những cái nguyên tắc về quản trị tốt.
Tất cả những cái điều đó cho thấy.
Là những cái mục tiêu của chính phủ.
Của chúng ta đặt ra những cái thông điệp.
Và chính phủ của chúng ta đưa ra.
Đối với các nhà đầu tư ở nước ngoài.
Nói riêng và toàn bộ các nhà đầu tư nói chung.
Đó là hướng tới cái mục tiêu.
Phát triển xanh và bền vững, chúng ta đã có một chiến lược đó.
Đã được ban hành cách đây khá lâu.
Và gần đây đó là những mục tiêu về.
Mục tiêu về trung hòa carbon.
Thì những cái mục tiêu đó là thông điệp.
Rất là mạnh mẽ mà chính phủ chúng ta đã đưa ra.
Và đã được các nhà đầu tư.
Hưởng ứng, đặc biệt là các nhà đầu tư nước ngoài.
Các nhà đầu tư nước ngoài thì.
Cho thấy rằng là đây là một cái cam kết rất mạnh mẽ.
Của chính phủ và từ đó họ tin tưởng.
Rằng là những cái cơ chế chính sách.
Của chính phủ chúng ta sẽ hỗ trợ cho quá trình đó.
Những cái biện pháp để hỗ trợ.
Cũng sẽ được thực hiện để theo cái hướng.
Để hỗ trợ các nhà đầu tư nước ngoài nói riêng.
Và tất cả các nhà đầu tư.
Trong và ngoài nước.
Nói chung là sẽ chuyển dịch sang cái mục tiêu này.
Như vậy để làm được cái điều này.
Thì chúng ta thấy là các nhà đầu tư nước ngoài rất cần.
Đó là một cái môi trường chính sách.
Rất là rõ ràng, cam kết của chính phủ chúng ta đã có.
Nhưng mà hiện giờ những cái cam kết đó.
Sẽ cần phải được chuyển hóa.
Thành những cái quy định pháp luật cụ thể.
Để hỗ trợ cho quá trình mà.
Các nhà đầu tư nước ngoài sẽ thực hiện cái mục tiêu này.
Một cách bền vững.
Đặc biệt là cái tính tiên liệu của những cái chính sách.
Mà chúng ta sẽ cần phải thực hiện.
Là những cái mục tiêu đó sẽ phải có cái tính tiên liệu cao.
Và làm thế nào đó thuận lợi nhất cho các nhà đầu tư nước ngoài.
Khi mà chuyển dịch.
Sang cái mục tiêu về tăng trưởng xanh.
Nó sẽ được thực hiện một cách bền vững.
Và một cách thuận lợi.
Một cách tốt nhất có thể.
Thì đây là những cái thông điệp mà khi chúng tôi quan sát.
Thì cái đầu tư nước ngoài đặc biệt quan tâm đến cái điều đó.
Là cái môi trường chính sách thuận lợi.
Và có tính tiên liệu cao.
Để của chúng ta thực hiện những cái quá trình chuyển dịch này.
Và bên cạnh đó thì cũng cần phải có.
Những cái hoạt động mà như hỗ trợ.
Của chính phủ ở góc độ nào đấy.
Ví dụ như chính sách về thuế.
Trực tiếp để có thể thu hút được những cái hoạt động đầu tư.
Ở nước ngoài.
Mà hỗ trợ cho quá trình tăng trưởng xanh.
Chúng ta thấy rằng là nếu như một cái.
Nhà máy trung hòa carbon.
Ví dụ như nhà máy của Lego.
Mà muốn thực hiện được cái xây dựng cái nhà máy trung hòa carbon.
Thì phải cần có nguồn điện sạch.
Đấy là một cái tiêu chuẩn đầu tiên.
Hiện nay cái áp lực đó càng ngày càng lớn.
Từ các nhà cung cấp của chính các nhà máy.
Của Lego. Thế rồi là.
Của các người tiêu dùng ở châu Âu.
Thế rồi là những người tiêu dùng ở Mỹ.
Và những cái nước mà phát triển.
Thì họ có cái ý thức nhận thức lớn hơn.
Về cái yêu cầu phát triển xanh và bền vững.
Thì đây cũng là một cái áp lực mà chúng ta cũng sẽ phải làm thế nào đó.
Để chuẩn bị tốt để đáp ứng được cái nhu cầu.
Không chỉ của các nhà đầu tư nước ngoài.
Ở Việt Nam mà của những người tiêu.
Xa hơn nữa là của những người tiêu dùng.
Cuối cùng của những thị trường như vậy.
Có thể nói rằng khu vực FDI đã tạo ra.
Một hiệu ứng lan tỏa về công nghệ.
Và quản lý mang lại những lợi ích.
Nhất định cho doanh nghiệp tư nhân.
Ở trong nước. Tuy nhiên thì.
Doanh nghiệp Việt Nam vẫn chưa thực sự.
Nằm trong chuỗi mắt xích của chuỗi.
Cung ứng toàn cầu sẽ cần.
Phải giải quyết bài toán này như thế nào?
Thưa tiến sĩ Nguyễn Quốc Việt.
Theo nhiều cái số liệu thống kê thì.
Hơn 900.000 doanh nghiệp của Việt Nam.
Chúng ta thì đâu đó chỉ không.
Số lượng doanh nghiệp.
Là có thể tham gia vào cung ứng.
Trong cái chuỗi các cái sản xuất.
Của doanh nghiệp FDI ngay tại Việt Nam.
Một số liệu khác cũng cho thấy rằng.
Trong tùy từng lĩnh vực.
Ví dụ như trong cái lĩnh vực về.
Chế biến chế tạo.
Thì có những lĩnh vực như là.
Dệt may hay da giày thì.
Việt Nam có thể tham gia vào.
Cung ứng khoảng tầm ba.
Các cái giá trị nội địa.
Của Việt Nam chúng ta tham gia vào.
Còn trong những lĩnh vực có cái tính chất.
Là kỹ thuật cao hoặc là chế biến.
Chế tạo máy móc chẳng hạn thì chúng ta.
Đâu đó nó chỉ khoảng được năm.
Trong lĩnh vực ô tô, xe máy.
Thì khoảng độ tầm 10 cho.
Là chúng ta tỷ lệ nội địa hóa.
Các cái sản phẩm chế biến.
Chế tạo cho xuất khẩu.
Hoặc là cho kể cả cho cái tiêu dùng trong nước.
Thì điều đó cho thấy rằng là cái dư địa.
Để mà các cái doanh nghiệp Việt Nam chúng ta.
Tham gia vào cái chuỗi sản xuất.
Chuỗi giá trị của các doanh nghiệp.
Nước ngoài là nhiều.
Một cái yếu tố khác nữa mà anh Lê Duy Đình.
Cũng nói đấy là các cái nhà đầu tư, đặc biệt là của Mỹ.
Mà giờ chúng ta nhận thấy là họ vào.
Đặt hàng sản xuất tại Việt Nam.
Họ không cần phải có doanh nghiệp FDI.
Tại Việt Nam nhưng họ đặt hàng của Việt Nam.
Ví dụ như là Google, ví dụ như là.
Apple họ đặt hàng Việt Nam.
Họ rất mong muốn tìm.
Các nhà sản xuất nội địa để giảm.
Cái chi phí và đặc biệt nó liên quan.
Cả đến những cái xung đột.
Và chiến tranh về công nghệ.
Và về thương mại giữa các nước lớn.
Thì họ rất là mong muốn tìm.
Và đa dạng hóa các cái nhà sản xuất.
Cái nhà cung ứng các cái thiết bị.
Cho họ. Tuy nhiên.
Phải thừa nhận một điều rằng là.
Với những đòi hỏi khắt khe.
Và đặc biệt với cái khoảng thời gian cần rất ngắn.
Khi từ lúc đặt hàng đến lúc đáp ứng.
Cái đơn đặt hàng thì hầu hết.
Các cái doanh nghiệp Việt Nam chúng ta.
Chưa đáp ứng được cả về công nghệ.
Cả về trình độ quản lý và cả về.
Cái chất lượng nguồn nhân lực thì đấy là.
Những cái điểm nghẽn rất lớn cho.
Cái việc là Việt Nam có thể có.
Những doanh nghiệp nội địa của chúng ta và khu vực.
Nội địa của chúng ta tham gia sâu hơn.
Vào các chuỗi cung ứng và chuỗi sản xuất.
Toàn cầu và kể cả những cái chuỗi cung ứng.
Của các doanh nghiệp FDI trên.
Lãnh thổ Việt Nam của chúng ta. Với các.
Dự án lớn của nhà đầu tư nước ngoài.
Có nhu cầu sử dụng đất lớn.
Và yêu cầu hạ tầng cao.
Thì sẽ phải cải thiện vấn đề.
Kết nối hạ tầng khu công nghiệp như thế nào thưa ông?
Rõ ràng trước đây thì chúng ta.
Luôn luôn thấy rằng là hạ tầng là.
Một cái điểm nghẽn của nền kinh tế.
Bên cạnh những vấn đề về mặt thể chế.
Những vấn đề về mặt nguồn nhân lực.
Thì chính phủ chúng ta cũng coi đó là.
Một trong những cái lĩnh vực mà sẽ cần phải được cải thiện.
Để nâng cao cái môi trường kinh doanh.
Của Việt Nam. Việc nâng cao môi trường.
Kinh doanh này không chỉ là dành cho các nhà đầu tư nước ngoài và.
Mà cho toàn bộ cả.
Các nhà đầu tư trong nước.
Như vậy chúng ta thấy rằng là.
Để có thể thu hút được những cái đầu tư.
Lớn và đặc biệt là.
Những cái nhà đầu tư mà họ.
Có cái ý định làm ăn lâu dài ở Việt Nam.
Để làm thế nào đó có những cái dự án.
Mà có cái hàm lượng tri thức cao.
Hàm lượng công nghệ cao.
Và để họ phục vụ một cái thị trường.
Mà nó khó tính hơn.
Thì rõ ràng là cái khoảng cách.
Từ nơi sản xuất cho đến thị trường.
Nó phải được rút ngắn. Và để cái khoảng cách.
Từ thị trường và đến nơi sản xuất.
Được rút ngắn thì không có gì khác là.
Chúng ta phải giảm bớt được.
Cái khoảng thời gian.
Luân chuyển hàng hóa và muốn giảm bớt.
Được cái điều đó thì chỉ có cách.
Là chúng ta phải nâng cao cái cơ sở hạ tầng.
Nâng cao cái đường cao tốc.
Của chúng ta kết nối với các khu công nghiệp.
Phải nâng cao được cái năng lực.
Mà thông quan của các cảng biển.
Của các cảng hàng không bằng cách là.
Chúng ta sẽ phải làm thế nào đó.
Nâng cao được cái dung lượng băng thông.
Của những cái đường truyền viễn thông.
Để có thể đưa được những cái.
Hàng hóa bây giờ nó rất là vô hình.
Những cái sản phẩm phần mềm.
Những sản phẩm sáng tạo và được đóng gói.
Bằng bit, bằng megabit.
Rồi bằng tất cả những cái dung lượng.
Bằng số như vậy. Thì cái điều này đó là.
Cái cách tốt nhất để cho chúng ta có thể.
Rút ngắn được cái khoảng cách từ.
Nơi sản xuất, đó là cái đất nước.
Của chúng ta, nền kinh tế của chúng ta.
Tới những cái thị trường lớn. Và cái điều đó tôi nghĩ rằng là.
Có ý nghĩa đặc biệt quan trọng là.
Nó vừa rút ngắn được khoảng cách của thị trường.
Vừa rút ngắn được, giảm bớt được cái chi phí.
Về logistics. Nếu như.
Chúng ta có được những cái.
Con đường cao tốc mà nó.
Rộng và rút ngắn được khoảng cách như vậy.
Thì nếu chúng ta giảm được cái chi phí logistics.
Nâng cao được hiệu quả logistics.
Thì cái hình ảnh.
Của môi trường đầu tư của Việt Nam.
Của chúng ta còn được cải thiện hơn rất là nhiều.
Trong con mắt của các nhà đầu tư nước ngoài.
Hiện nay thì nhà đầu tư nước ngoài vẫn đang.
Phải mang theo những kỹ sư, những nhân lực.
Chất lượng cao sang làm việc.
Tại Việt Nam. Vậy trong thời gian tới.
Thì Việt Nam sẽ cần phải tập trung đào tạo.
Xây dựng nguồn nhân lực chất lượng cao.
Như thế nào để có thể.
Đáp ứng được cái nhu cầu này.
Vâng, tôi cũng rất đồng tình.
Rằng là chúng ta khi mà chúng ta.
Để mà đón đầu các cái xu thế.
Đầu tư mới, đặc biệt là trong lĩnh vực.
Công nghệ cao thì chúng ta cần phải.
Có những cái quy hoạch để mà.
Phát triển các cái.
Ngành nghề đào tạo.
Tương xứng với lại các cái.
Lĩnh vực mà sản xuất kinh doanh mới như vậy.
Thì trong đó có lĩnh vực.
Các cái cử nhân tài năng hay là.
Chất lượng cao và trong lĩnh vực.
Bán dẫn hoặc là trong lĩnh vực chip chẳng hạn.
Với cái đề án mà đào tạo 50.
Kỹ sư chất lượng cao trong lĩnh vực.
Bán dẫn đấy thì đấy là điều rất tốt.
Tuy nhiên thì tôi cho rằng là.
Quay trở lại vấn đề là chúng ta cần phải năng lực.
Nâng cao tổng thể.
Cái năng lực cạnh tranh. Thì trong cái năng lực cạnh tranh.
Đấy thì cái việc mà nâng cao chất lượng.
Đầu ra của cả đào tạo nghề.
Lẫn là đào tạo.
Cái bậc đại học. Đấy mới là cái điều.
Mấu chốt. Cái điều thứ hai ấy,
Nói gì thì nói, nói như.
Tiến sĩ Lê Duy Bình, chúng ta cần một cái hệ.
Sinh thái, cần các nhà khoa học, cần.
Các cái đội ngũ.
Các nhà khoa học, đặc biệt là những.
Nhà khoa học mà trong lĩnh vực cơ bản. Thế thì.
Chúng ta cần bên cạnh cái việc chú trọng.
Về đào tạo nghề, đào tạo các cái kỹ năng.
Thì cái vấn đề chúng ta phải.
Tập trung đầu tư vào.
Đào tạo cơ bản và nghiên cứu khoa học cơ bản.
Thì điều đó ở trong lĩnh vực đào tạo.
Thì tôi cho rằng chúng ta phải quay trở lại.
Với việc là chúng ta phải có sự hỗ trợ kinh phí.
Cần thiết cho các cái ngành nghề cơ bản.
Của Việt Nam chúng ta có.
Một cái lực lượng các cái.
Sinh viên học sinh mà rất là.
Giỏi về toán, về STEM, thế nhưng mà.
Chúng ta lại chưa có các nhà khoa học đầu ngành đầu.
Đầu đàn xứng tầm.
Ở trong các lĩnh vực khoa học cơ bản. Vì khi.
Chúng ta có như vậy thì chúng ta mới có thể.
Leading được các cái lĩnh vực khoa học để mà.
Chúng ta dẫn dắt cái quá trình đổi mới.
Công nghệ và sáng tạo.
Và cái điều cuối cùng bên cạnh cái.
Kiến thức thì các cái kỹ năng mềm.
Đặc biệt là cái việc mà.
Dẫn dắt cho thế hệ trẻ của chúng ta.
Biết cách giải quyết vấn đề.
Biết cách tổ hợp bởi vì.
Trong một cái cuộc sống hiện đại ngày nay đấy.
Thì không phải chúng ta cứ đi sâu vào một lĩnh vực.
Chuyên ngành, kể cả là lĩnh vực chip hay.
Bán dẫn thì nó cũng đòi hỏi như tiến sĩ.
Lê Duy Bình nói đó là những cái giải pháp.
Về công nghệ, bên cạnh đó là phần mềm, bên cạnh.
Đó là cái giải pháp kinh doanh mới bên cạnh đó.
Là những cái.
Start up thì tất cả.
Những điều đó nó đòi hỏi là các cái.
Sinh viên của các lĩnh vực khác nhau cùng phải.
Cùng một cái tham gia vào một mô đun.
Và giải quyết dựa trên cái vấn đề.
Của cái hoạt động sản xuất kinh doanh.
Hay là cái công nghệ mới. Thì lúc bấy giờ.
Chúng ta mới có được một cái nguồn.
Nhân lực đáp ứng được.
Một cái hệ sinh thái cho các nhà.
Đầu tư nước ngoài nói riêng và cho.
Cả một cái nền kinh tế chúng ta chuyển dịch.
Sang một cái chuỗi giá trị sản xuất cao hơn.
Chúng ta sẽ phải hoàn thiện những cái.
Thể chế đó thực sự là.
Nội dung cốt lõi và vừa qua.
Thì luật đấu thầu, luật đất đai đã được.
Thông qua đóng góp rất là quan trọng.
Trong thu hút đầu tư nước ngoài.
Trong thời gian tới để.
Hoàn thiện thể chế chính sách trong.
Thu hút đầu tư nước ngoài thì điều này.
Những cái thể chế, những cái chính sách sẽ cần.
Phải được thay đổi và thực hiện như thế nào?
Thưa tiến sĩ Lê Duy Bình.
Tôi nghĩ là trong thời gian vừa qua.
Chúng ta thấy rằng là cái nỗ lực của.
Chính phủ chúng ta của.
Các bộ ngành của các địa phương cũng đã.
Cải thiện rất nhiều cái môi trường kinh doanh.
Và những cái số liệu gần đây cho thấy.
Thì một số những cái tổ chức đánh giá của nước ngoài.
Đã đánh giá rất là tích cực.
Về cái sự nỗ lực cải thiện môi trường.
Kinh doanh của Việt Nam. Cái điều đấy chúng ta.
Phải thừa nhận những nỗ lực như vậy.
Quan trọng hơn nữa là chúng ta sẽ phải.
Có những cái.
Nỗ lực để làm theo đó cái việc.
Thực hiện những quy định đó nó sẽ phải được.
Các nhà đầu tư nước ngoài họ đặc biệt quan tâm.
Đến cái vấn đề thực thi pháp luật chứ không chỉ là.
Những quy định của pháp luật. Như vậy chất lượng pháp luật.
Đã được nâng cao nhưng bây giờ chất lượng về thực thi pháp luật.
Cũng sẽ phải được nâng cao một cách tương xứng.
Bên cạnh đó là cái nỗ lực.
Về cải thiện về những cái môi trường kinh doanh.
Như vậy thì nó không chỉ nên tập trung.
Và những cái thủ tục liên quan trực tiếp đến nhà đầu tư.
Ví dụ như những thủ tục liên quan đến.
Đầu tư đất đai xây dựng.
Hay là những cái thủ tục mà.
Phòng cháy chữa cháy đó, những cái thủ tục.
Mà chúng ta có thể nhìn thấy trực tiếp. Chúng ta cần phải.
Tháo gỡ những cái điểm nghẽn về mặt.
Quy định pháp luật trong những lĩnh vực khác nữa.
Thì điều đó chúng ta thấy rằng là nó sẽ có.
Một cái lợi ích rất lớn trong cái việc là.
Nó đưa những cái tri thức của.
Người Việt của chúng ta trực tiếp phục vụ cho.
Cái hoạt động sản xuất kinh doanh.
Và kết nối với các doanh nghiệp.
Kết nối với các nhà đầu tư nước ngoài.
Bên cạnh cái việc chúng ta tăng cường hoàn thiện.
cái hệ thống pháp luật.
Và cũng như văn bản hướng dẫn.
Thì cái khâu chất lượng thực thi pháp luật.
Là đóng vai trò hết sức quan trọng.
Những cái gợi ý của tiến sĩ Lê Duy Bình.
Về việc là bên cạnh chúng ta tập trung.
Vào tiếp tục tháo gỡ những khó khăn.
Của doanh nghiệp liên quan trực tiếp đến.
Các cái đơn vị.
Những cái cơ quan quản lý mà trực tiếp.
Liên quan cái chu trình kinh doanh của họ.
Thì những cái sự hỗ trợ.
Của các cái lĩnh vực giáo dục, y tế.
Thậm chí là văn hóa.
Nó đóng vai trò hết sức quan trọng.
Tôi kể thêm một yếu tố nữa đó là tư pháp.
Bởi vì rõ ràng là nếu như.
Một cái hệ thống tư pháp.
Mà hoạt động hiệu quả.
Thì nó sẽ đảm bảo cái lòng tin của.
Nhà đầu tư nước ngoài đối với việc đào.
Bảo vệ cái quyền tài sản, quyền tự do kinh doanh.
Cũng như là giảm thiểu những cái rủi ro.
Trong quá trình kinh doanh mà rõ ràng.
Bên cạnh cái vấn đề chi phí thì.
Giảm các cái rủi ro kinh doanh là một cái.
Yếu tố hết sức quan trọng để bảo vệ.
Các nhà đầu tư không những là nhà đầu tư nước ngoài.
Mà kể cả những doanh nghiệp trong nước của Việt Nam chúng ta.
Thì đấy là những yếu tố mà tôi kỳ vọng.
Là trong thời gian tới cái quá trình cải cách.
Môi trường kinh doanh chúng ta sẽ lan tỏa.
Không những trong chính phủ, trong các bộ ngành.
Mà nó lan tỏa đến địa phương và lan tỏa.
Các cái lĩnh vực khác.
Của cái bộ máy Việt Nam chúng ta.
Một lần nữa thì xin cảm ơn.
Hai vị khách mời đã nhận lời tham gia.
Chia sẻ trong chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.
Thưa quý vị, việc thu hút và sử dụng.
Đầu tư nước ngoài tại Việt Nam trong 35 năm qua.
Đã góp phần tích cực giúp.
Từng bước hoàn thiện thể chế.
Kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Tạo lập môi trường đầu tư kinh doanh thông thoáng.
Hấp dẫn, không ngừng nâng cao năng lực.
Quản lý kinh tế, quản trị doanh nghiệp.
Nâng cao sức cạnh tranh của nền kinh tế.
Thu hút đầu tư nước ngoài trọng tâm.
Trọng điểm có chọn lọc.
Thời gian tới sẽ là nguồn lực.
Quan trọng, đóng góp lớn vào.
Tổng vốn đầu tư phát triển toàn xã hội.
Và đã trở thành một động lực.
Tăng trưởng bền vững của nền kinh tế.
Trong tình hình mới. Và đến đây.
Thì chương trình Kinh tế tuần hôm nay.
Của Truyền hình Nhân dân cũng xin được dừng lại.
Trân trọng cảm ơn quý khán giả đã quan tâm.
Theo dõi chương trình. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.